Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã làm việc với Liên minh Hợp tác xã Hà Nội.
Về kết quả thực hiện nhiệm vụ 7 tháng năm 2019 và nhiệm vụ trọng tâm các tháng còn lại của năm.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải cho biết Hà Nội là thị trường lớn.
Là trung tâm giao dịch khoa học công nghệ, nơi hội tụ nhiều lĩnh vực của cả nước.
Điều này cho thấy cơ hội về phát triển nông nghiệp còn rất lớn, dịch vụ phát triển.
Liên minh hợp tác xã cần tận dụng thị trường để phát triển, kết nối mở rộng xuất khẩu ra nước ngoài.
Bí thư Thành ủy Hà Nội đề nghị Liên minh Hợp tác xã Hà Nội và các ngành liên quan.
Tập trung thực hiện hiệu quả quan điểm của Đảng, Nhà nước về kinh tế tập thể.
Tiếp tục phát huy vai trò đầu mối, thường xuyên nắm bắt hoạt động, khó khăn trong hoạt động của các hợp tác xã.
Thường xuyên tìm tòi các mô hình mới, mô hình có hiệu quả trong thực tiễn.
Để đề xuất các chính sách, mô hình hợp tác xã phù hợp, xây dựng cơ sở dữ liệu.
Kết nối thị trường, phối hợp tháo gỡ khó khăn cho hoạt động của các hợp tác xã.